Nhà máy thủy điện Thượng Nhật, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế là một trường hợp về việc vi phạm gây mất an toàn hạ du.
Từ tháng 4 năm 2020 đến nay, nhà máy thủy điện này cố tình tích nước và phát điện.
Đặc biệt là trong đợt mưa lũ vừa qua, mặc dù lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhiều lần yêu cầu nhà máy phải mở hoàn toàn 5 cửa xả nước.
Nhưng nhà máy thủy điện này vẫn không chấp hành nghiêm túc.
Để bảo đảm an toàn cho vùng hạ du, liên tiếp trong hai ngày 13 và 14 tháng 11.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phát văn bản yêu cầu chủ đầu tư của nhà máy thủy điện Thượng Nhật.
Khẩn trương mở hoàn toàn 5 cửa xả và phải tuân thủ chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước tình hình đó, đến 10 giờ ngày 14 tháng 11, chủ đầu tư đã mở 5 cửa xả.
Tuy nhiên khi bão 13 vừa đi qua, đến 15 giờ ngày 15 tháng 11, chủ đầu tư đã cho đóng 4 cửa van, tiếp tục tích nước trái phép.
tuy nhiên khi bão mười ba vừa đi qua đến mười năm h ngày mười năm tháng mười một chủ đầu tư đã cho đóng bốn cửa vang tiếp tục tích nước trái phép

Việc tích nước trái phép của Thủy điện Thượng Nhật đến nay đã kéo dài hơn 8 tháng nhưng chưa lần nào bị xử phạt.
Mặc dù đã bị các ngành chức năng của tỉnh Thừa Thiên Huế nhiều lần lập biên bản vi phạm hành chính.
Trong quá trình tích nước trái phép, có một lần do mưa lớn, thủy điện buộc phải xả nước để bảo vệ đập.
Do xả không có kế hoạch với lưu lượng lớn nên đã gây sạt lở đất đai của người dân thôn Lập, xã Thượng Nhật, huyện Nam Đông, sống dọc sông.
Hiện 79 hộ dân ở thôn này đã có văn bản gửi chính quyền địa phương đề nghị được di rời ra khỏi khu vực ảnh hưởng của thủy điện Thượng Nhật.